Là các tin tức về an ninh trật tự.
Ngày 25 tháng 4, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh mở phiên xét xử lưu động tại công viên Làng Hoa, quận Gò Vấp.
Và tuyên phạt bị cáo Phan Văn Đoàn, 24 tuổi, 20 năm tù giam về tội giết người.
Theo cáo trạng, Đoàn và chị Trần Thị Lương có mối quan hệ tình cảm yêu đương.
Cuối năm 2014, chị Lương quyết định chia tay, nhưng Đoàn vẫn muốn níu kéo chuyện tình cảm.
Khoảng 18 giờ ngày 30 tháng 4 năm 2015, Đoàn đến gặp Lương để nói chuyện và xảy ra cãi nhau.
Sau đó Đoàn rút dao trong túi quần ra, đâm liên tiếp vào người Lương, khiến Lương tử vong trước khi đến được bệnh viện.
Sau khi gây án, Đoàn cầm dao bỏ chạy và bắt xe ôm đến cầu Bình Phước trên quốc lộ 1 quận Thủ Đức.
Tại đây, Đoàn dùng dao đâm liên tiếp vào ngực mình rồi nhảy xuống sông.
Tuy nhiên do biết bơi, Đoàn không chết mà trôi vào bờ và được người dân đưa đi cấp cứu.
Sau đó Đoan bị bắt giữ.
Với hành vi trên, tại phiên tòa lưu động xét xử sơ thẩm, Tòa án Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đã tuyên phạt Đoàn 20 năm tù về tội giết người và phải bồi thường cho gia đình bị hại 119 triệu đồng.
Còn tại tỉnh Hậu Giang, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định tạm giữ hình sự đối với Lê Tấn Phát, 22 tuổi, trú tại ấp 10, xã Vĩnh Viễn A, huyện Long Mỹ về hành vi cố ý gây thương tích.
Vì cho rằng Lê Tấn Phát đã đánh em mình nên Lâm Phước Thành 23 tuổi.
Và Huỳnh Văn Út, 27 tuổi, đã chặn đánh Phát. Bực tức vì bị đánh đau, Phát chạy về nhà lấy cây dao quay lại chém trúng mặt Út và vai Thành, khiến cả hai phải vào bệnh viện cấp cứu.
Còn Lê Tấn Phát sau khi gây án đã đến cơ quan công an đầu thú. Hiện vụ việc đã được tiếp tục điều tra.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can đối với Lê Đức Quỳnh về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào ngày 1 tháng 4 năm 2016, Lê Đức Quỳnh trú tại phường Bắc Nghĩa, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình đã đột nhập vào nhà anh Nguyễn Trung Thành ở xã Hải Thượng, huyện Hải Lăng.
Lấy đi một máy tính bảng trị giá gần 10 triệu đồng và đục phá kết sắt lấy tiền. Sau khi nhận tin báo tố giác tội phạm, công an huyện Hải Lăng đã nhanh chóng vào cuộc điều tra và bắt giữ được đối tượng Lê Đức Quỳnh.
Được biết, Lê Đức Quỳnh đã có hai tiền án về tội trộm cắp tài sản và cướp giật tài sản. Hai đối tượng trộm.
Cắp tài sản trên địa bàn huyện Quỳnh Phụ vừa bị công an huyện Quỳnh Phụ, tỉnh Thái Bình bắt giữ.
Đối tượng bị bắt giữ gồm Nguyễn Bá Thoan và Nguyễn Văn Mạnh cùng trú tại huyện Quỳnh Phụ. Các đối tượng trên đều nghiện ma túy và đang điều trị methadone tại trung tâm y tế huyện Quỳnh Phụ.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận từ đầu năm 2015 đến khi bị bắt, chúng đã thực hiện trót lọt 7 vụ trộm cắp xe máy. Công an huyện Quỳnh Phụ đã thu giữ được 7 chiếc xe máy là tang vật của các vụ trộm cắp.
Thưa quý vị và các bạn, trộm cắp tài sản là hành vi vi phạm pháp luật hình sự. Tuy nhiên, có một thực trạng cũng cần phải nói đến ở đây chính là sự lơ là, thiếu cảnh giác của người dân, đặc biệt là ở vùng nông thôn đã tạo cơ hội cho tội phạm ra tay hành động.
Không chỉ trộm nhà dân, đối tượng còn nhằm vào trụ sở.
Ủy ban xã, các trường học ở địa bàn vắng người để gây án. Phản ánh sau của nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại tỉnh Bình Định.
Mới đây, phòng kế toán của Ủy ban nhân dân xã Cát Tiến, huyện Phù Cát, tỉnh Bình Định bị kẻ trộm đột nhập vào lúc đêm khuya.
Sau khi phá ổ khóa cửa, tên trộm phát hiện có chiếc két sắt nên đã dồn sức đục phá, hòng lấy được nhiều tài sản.
Buổi sáng máy là đây gần tới cửa phòng thì phát hiện là cái ổ khóa phòng là.
Nó bị mất. Lúc đó mình cứ tưởng là ông chú Dũng có tổ trường, ông thường thường đi sớm là ông có mở cửa, là thường chốt cửa lại, ông đi đâu vòng vòng đâu đó.
Nhưng mà nhìn trực giác kỹ vô gần thì thấy là cái chốt cửa nó bị đứt.
Xong mới lúc đó mới hốt hoảng.
Là nghĩ là không phải là chú mở nên là cứ mở cửa chạy tới mở cửa mình vô trong phòng luôn.
Vô phòng là thấy là phát hiện là tất cả các cửa tủ á, tủ phòng bốn cái tủ á, là bị bung ra hết.
từ giữa năm hai nghìn mười năm đến đầu năm hai nghìn mười sáu
Các vụ trộm tài sản ở công sở, trường học, vùng nông thôn tỉnh Bình Định liên tục xảy ra.
Những nơi này tuy có nhân viên bảo vệ, song phần lớn còn chủ quan, thiếu ý thức cảnh giác với tội phạm.
Lợi dụng điều đó, bọn trộm theo dõi quy luật hoạt động của những người bảo vệ để gây án.
Cá biệt, có vụ chúng đục kết sắt trộm được hơn trăm triệu đồng.
Có vụ chỉ trộm vài bộ máy tính.
Song ở những trường học vùng thôn quê thì đó là tài sản rất giá trị.
Kẻ gian đã lợi dụng cái sơ hở của đồng chí bảo vệ.
Trong lúc là tranh thủ về ăn cơm, kẻ gian đã đột nhập vào trường, đã cậy khóa, đã lấy cắp của nhà trường 3 bộ máy vi tính.
Sau khi mà sự việc xảy ra thì đối với xã thì cũng đã sử dụng cái phòng kế toán đó là không sử dụng nữa.
Mà chuyển ở phòng toán qua một cái vị trí thuận lợi là chuyển qua bên chỗ cái gần cái phòng của công an và xã đội.
Để cho tối là anh em trực là ngủ đó cho nó an toàn.
Lực lượng công an đã điều tra làm rõ nhiều vụ việc, đã đề nghị truy tố và các đối tượng đã bị đưa ra xét xử.
Song tình hình trộm cắp ở vùng thôn quê vẫn còn khá phức tạp.
Thực tế đó đòi hỏi các ngành chức năng cần đẩy mạnh hơn nữa phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nâng cao ý thức cảnh giác phòng ngừa tội phạm trong từng người dân để chủ động ngăn ngừa loại tội phạm này.
Đội quản lý thị trường cơ động tỉnh Đồng Nai vừa phát hiện và thu giữ trên 17.
Chai lọ tuyết mỹ phẩm do nước ngoài sản xuất và 400 mũ bảo hiểm.
Tất cả đều không có giấy tờ hóa đơn nguồn gốc xuất xứ.
Từ nguồn tin của quần chúng nhân dân, đội quản lý thị trường cơ động tỉnh Đồng Nai đã phối hợp.
Với công an giao thông trạm Suối Tre bố trí lực lượng mật phục kiểm tra xe tải biển kiểm soát 37C.
đang lưu thông từ Bắc vào Nam đến thị xã Long Khánh.
Qua kiểm tra, tổ công tác phát hiện trên xe chở 10 thùng mỹ phẩm.
Chứa trên 17.000 sản phẩm kem dưỡng da, sữa rửa mặt, dầu gội đầu.
Với đủ loại nhãn mác khác nhau do nước ngoài sản xuất, không có giấy tờ, hóa đơn, nguồn gốc xuất xứ.
Và 410 nón bảo hiểm do Việt Nam sản xuất cũng không có hóa đơn chứng từ.
Tài xế Nguyễn Hồng Anh, 34 tuổi, quê Nghệ An khai nhận chở số hàng trên cho một chủ hàng.
Ở thành phố Vinh gửi vào thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện toàn bộ số hàng trên bị tạm giữ tại đội quản lý thị trường cơ động tỉnh Đồng Nai để điều tra làm rõ.
Còn tại tỉnh Thanh Hóa, một vụ vận chuyển hơn 3 tạ thực phẩm bẩn vừa bị công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện và bắt giữ.
Vào khoảng 11 h 25 tháng 4 năm 2016, tại bến xe phía Bắc thuộc địa phận phường Đông Thọ, thành phố Thanh Hóa.
Công an tỉnh Thanh Hóa phát hiện bắt giữ xe ô tô tải do Phạm Ngọc Minh ở thành phố Thanh Hóa điều khiển.
Chở hơn 3 tạ thực phẩm bẩn, gần mỡ động vật đã qua chế biến được đóng gói và bao tải.
Đang bốc mùi hôi thối.
Qua kiểm tra, lái xe đã không xuất trình được giấy tờ và nguồn gốc xuất xứ.
Tổ công tác đã lập biên bản và bàn giao toàn bộ số thực phẩm bẩn nói trên cho lực lượng chức năng xử lý theo thẩm quyền.
Thưa quý vị, chất kháng sinh vẫn đang được sử dụng tràn lan trong hoạt động chăn nuôi, nuôi trồng thủy sản.
Bất chấp các cảnh báo về hậu quả của việc làm này.
Trong khi đó, cơ quan chức năng thừa nhận sự bất lực của mình.
Phản ánh sau của truyền hình Công an Nhân dân.
theo báo cáo từ cục trả lời
Từ Cục Chăn nuôi, nước ta đang có 46 loại kháng sinh, hóa dược được sử dụng trong thức ăn chăn nuôi.
Điều đáng nói là tất cả các trại chăn nuôi gà có sử dụng kháng sinh đều dùng cao hơn quy chuẩn.
94 trại chăn nuôi heo thịt được điều tra đều sử dụng kháng sinh cao hơn quy định 2 đến 4 lần.
Cho thấy bà con nông dân đang lạm dụng kháng sinh trong chăn nuôi để phòng bệnh. Hiện nay là bà con nông dân đang lạm dụng sử dụng cái kháng sinh đấy.
Điều trị, việc sử dụng kháng sinh trong điều trị cũng như là trong thức ăn chăn nuôi, phòng còn hơn là chống.
Cho nên là bà con đáng lẽ là phải dừng trước thời gian nhất định.
Thì bà con cho đến tận khi mà xuất chuồng vẫn phải cho ăn kháng sinh để nhằm là giảm thiểu được dịch bệnh.
Nguyên nhân không chỉ từ phía người dân.
Việc lạm dụng kháng sinh trong chăn nuôi còn xuất phát từ việc đang có sự buông lỏng trong quản lý chất này.
Về nguyên tắc, nguyên liệu kháng sinh nhập khẩu về chỉ được bán cho các đơn vị sản xuất thuốc thú y.
Để sản xuất thuốc cho ngành chăn nuôi.
Nhưng các công ty vẫn có thể tuồn ra bán trực tiếp cho các đại lý, người chăn nuôi.
Ngành thú y thì thừa nhận mình chưa quản lý được việc này.
Với cái nền chăn nuôi hiện nay như chúng ta và cái phát triển của chúng ta hiện nay thì chưa kiểm soát được.
Và ngành thú y chưa làm được, đến ngành y tế cũng còn chưa làm được cái chuyện mà kiểm soát kháng sinh, kê toa.
Thì bên thú y là cũng chưa kiểm soát được cái kháng sinh kê toa.
Thực sự chúng ta cũng đã phải nói rằng như vậy đã một thời gian dài chúng ta cũng buông lỏng việc này.
Hoặc chúng ta đã có kiểm soát nhưng thực sự cái kiểm soát cũng không triệt để.
Cho nên là tình trạng lạm dụng chất cấm trong chăn nuôi, sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi.
Một thời gian chúng ta làm chặt đi thì như vậy là đã hạn chế đi.
Nhưng khi mà các cơ quan chức năng bắt đầu là buông lỏng một chút thì bắt đầu là.

nếu người chăn nuôi sử dụng kháng sinh trong chăn nuôi
Lan sẽ dẫn tới hiện tượng nhờn kháng sinh trên vật nuôi.
Tức là các loại vi khuẩn gây bệnh cho vật nuôi sẽ chống chọi lại thuốc, làm thuốc mất tác dụng.
Khi đó người chăn nuôi phải sử dụng thuốc với liều lượng cao hơn hoặc thay loại thuốc mới nặng đô hơn.
Nguy hiểm hơn, kháng sinh tồn dư trong vật nuôi sẽ đi vào cơ thể người ăn thịt cũng sẽ gây nên hiện tượng kháng kháng sinh ở người.
Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn Cao Đức Phát đã tuyên bố ngành nông nghiệp tuyên chiến với chất kháng sinh trong chăn nuôi.
Để tuyên bố này thành hiện thực, có lẽ còn nhiều việc phải làm.
Thưa quý vị, liên quan đến hiện tượng hải sản chết bất thường tại các tỉnh ven biển từ Hà Tĩnh đến Thừa Thiên Huế trong các ngày vừa qua.
Sau khi nghe Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng báo cáo tình hình kiểm tra thực địa tại tỉnh Hà Tĩnh.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc giao Ủy ban nhân dân các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Ra soát thống kê các hộ nuôi trồng khai thác thủy hải sản bị thiệt hại, mức độ thiệt hại.
Đảm bảo đầy đủ chính xác, có đề xuất biện pháp hỗ trợ cho bà con ngư dân.
Nhất là các hộ gia đình chính sách, hộ nghèo khó khăn, các trường hợp bị thiệt hại lớn, nặng nề, giúp người dân sớm ổn định cuộc sống.
Thủ tướng nhấn mạnh không được để dân thiếu đói do phải ngừng đánh bắt hải sản.
Thủ tướng cũng giao các bộ Khoa học và Công nghệ, Công an, Quốc phòng, Công thương, Y tế.
Viện Hàn lâm Khoa học và Công nghệ Việt Nam chủ động phối hợp hỗ trợ các bộ Tài nguyên và Môi trường.
Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn khẩn trương làm rõ nguyên nhân gây hiện tượng hải sản chết bất thường tại các địa phương này.
Báo cáo ngay Thủ tướng Chính phủ biện pháp xử lý nghiêm vi phạm.
Các bộ Kế hoạch và Đầu tư, Công thương, Tài nguyên và Môi trường và Ủy ban nhân dân các tỉnh.
Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế và các địa phương trong cả nước.
Chủ động tiến hành rà soát các dự án đầu tư trong các lĩnh vực.
Nhất là công nghiệp nặng về công tác bảo vệ môi trường, đặc biệt là môi trường biển. Tiếp tục với những tin tức khác, hưởng ứng ngày toàn dân tham gia hiến máu nhân đạo.
Công an tỉnh Hưng Yên phối hợp với trường Cao đẳng Sư phạm Hưng Yên và khối các cơ quan tỉnh tổ chức Ngày hội hiến máu nhân đạo. Với thông điệp sẻ giọt máu đào trao niềm hy vọng, ngày hội đã thu hút được gần 200 đoàn viên thanh niên công an tỉnh Hưng Yên tham gia và thu được 147 đơn vị máu an toàn. Đây là hoạt động nhân đạo được công an tỉnh phối hợp với khối cơ quan tỉnh tổ chức thường xuyên.
Thông qua hoạt động trên nhằm khẳng định vai trò xung kích của tuổi trẻ công an tỉnh.
Trong việc tham gia các hoạt động tình nguyện, chung sức vì cộng đồng.
Góp phần xây dựng hình ảnh đẹp về người cán bộ chiến sĩ công an trong lòng nhân dân.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian vừa qua, chuyện ngư dân ở Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi.
Bị tàu nước ngoài bắt cản trở khi đang đánh bắt ở ngư trường Hoàng Sa liên tục xảy ra.
Mặc dù vậy nhưng bằng mọi cách, các ngư dân ở đây vẫn kiên cường bám trụ làm ăn trên vùng biển quê hương.
Mỗi người họ lại có cách khác nhau để giữ gìn biển đảo.
Sinh ra tại vùng biển đảo Lý Sơn, ông Lê Khởi đã gắn bó với nghề đi biển từ thuở bé.
Trong những năm đi biển, ông đã nhiều lần bị tàu lạ Trung Quốc xâm hại, lấy hết tài sản trên tàu.
Đặc biệt năm 2007, ông bị tàu Trung Quốc bắt giữ 3 tháng, yêu cầu bỏ tiền chuộc.
tuy nhiên ông đã kiên cường
Cường chống đối với chúng bằng việc tuyệt thực 2 ngày mới được thả ra.
Và đến hôm nay, ông vẫn kiên cường bám thuyền, bám biển.
Với ông, đảo chính là nhà, biển là quê hương. Có đã nhiều lần lấy hết tài sản của tôi nhưng mà ý chí tôi không có thể nào bỏ.
Câu chuyện của anh Bùi Văn Phái cũng tương tự.
Năm 2013, khi anh đang đi bắt ở vùng biển truyền thống Hoàng Sa.
Tàu cá của anh bị tàu Trung Quốc bắn cháy cabin, thiệt hại nặng nề.
Trong ngọn lửa dữ dội, anh Phái đã cuốn lá cờ Tổ quốc trên nóc cabin vào ngực để lá cờ không bị cháy.
Ngay khi tàu cập bến, anh cùng với anh em ngư dân đã sửa chữa tàu để sớm trở lại với biển.
Trước những hành động đó, anh Phái đã được Trung ương Đoàn Việt Nam trao tặng huy hiệu tuổi trẻ dũng cảm.
Đối với anh, việc gắn bó với nghề biển có ý nghĩa rất to lớn.

Năm 2011, nghiệp đoàn nghề cá đầu tiên tại huyện đảo Lý Sơn được thành lập để bảo vệ họ.
Có nghiệp đoàn nghề cá, ngư dân không còn hoạt động riêng lẻ mà tổ chức thành các tổ thống nhất thành một khối.
Tương trợ giúp đỡ nhau trong quá trình đánh bắt, cứu chữa tàu gặp nạn khi bị thiên tai, bị cướp, bắn phá.
Từ khi thành lập cho đến nay, đã có hàng chục trường hợp tàu cá trong và ngoài tỉnh.
Được nghiệp đoàn cứu hộ và tình trạng mất cắp tài sản trên tàu cũng giảm nhiều. Mối quan hệ giữa chủ tàu và ngư dân thêm phần thắt chặt. Sau khi thành lập nghiệp đoàn thì chúng tôi ban hành quy chế đi vào hoạt động và thành lập các tổ nghiệp đoàn. Từ

Là một đảo nhỏ nhưng Lý Sơn có vị trí quan trọng về kinh tế, xã hội, an ninh quốc phòng nước ta.
Tiếp nối truyền thống và nghiệp biển của cha ông, hàng trăm chàng trai tuổi 18 đôi mươi ở Lý Sơn hôm nay.
Vẫn ngày đêm hiện diện trên vùng biển Trường Sa, Hoàng Sa để bảo vệ ngư trường truyền thống.
Và khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Bám biển để phát triển kinh tế, để giữ biển đảo.
Đang được các thế hệ tuổi trẻ như anh Bùi Văn Phái tiếp nối và phát huy.
Họ chính là những cột mốc vững chắc, khẳng định chủ quyền biển đảo của Tổ quốc.
Với chủ đề quyền lợi đảm bảo phúc lợi tốt hơn, sáng ngày hôm qua.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam đã tổ chức họp báo cung cấp thông tin về hoạt động kỷ niệm.
Chào mừng 130 năm Ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5 và phát động tháng công nhân 2024.
Tại buổi họp báo, Phó Chủ tịch Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam Nguyễn Văn Ngàng cho biết.
Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam sẽ phối hợp với thành phố Hà Nội.
Tổ chức lễ meeting kỷ niệm 130 năm ngày Quốc tế Lao động mùng 1 tháng 5.
Và phát động tháng công nhân năm 2000.
Tại lễ meeting sẽ diễn ra chương trình Tự hào trí tuệ lao động Việt Nam.
Nhằm tôn vinh 10 trí tuệ sản phẩm dịch vụ và những công nhân lao động xuất sắc nhất.
Được hội đồng cấp tổng liên đoàn bầu bình chọn từ 75 sản phẩm mà cấp tỉnh thành phố.
Công đoàn ngành trung ương gửi về tham dự triển lãm tự hào trí tuệ lao động Việt Nam.
Cùng với đó sẽ là có phiên chợ Tết lao động với 63 gian hàng phục vụ tư vấn sức khỏe miễn phí.
Cho người lao động, hướng dẫn nội trợ khéo tay hay làm, hội chợ ẩm thực và bán hàng giảm giá.
Cho công nhân lao động.
Đặc biệt trong sáng ngày 30 tháng 4 tại Đồng Nai, Thủ tướng Chính phủ sẽ có buổi gặp gỡ đối thoại.
Với 3.000 công nhân lao động tại 8 tỉnh miền Đông Nam Bộ, Bà Rịa Vũng Tàu, Đồng Nai.
Thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Tây Ninh, Bình Thuận, Bình Dương và Bình Phước.
Thưa quý vị, là phụ nữ vừa làm việc vừa chăm sóc con cái gia đình đã là điều vất vả.
Là phụ nữ đơn thân, cái khó khăn vất vả còn gấp bội phần.
Họ là những đối tượng cần nhận được sự giúp đỡ của cộng đồng.
Và tại Đà Nẵng, chính sách hỗ trợ phụ nữ đơn thân có hoàn cảnh khó khăn.
Là một trong những chính sách được chính quyền thành phố hết sức lưu tâm.
Bởi vậy mà đời sống của chị em phụ nữ đơn thân trong những năm qua đã có nhiều thay đổi.
Một bà mẹ đơn thân nuôi hai con nhỏ bằng nghề đi bán cá thuê hay giúp việc nhà.
Từng nhiều lần bị chủ trọ xiết nồi cơm điện, xiết quạt vì không đủ trả tiền thuê nhà.
Nên với chị Phan Thị Hồng Anh, có một ngôi nhà để ở, đó là câu chuyện chỉ có trong giấc mơ.
Thế nhưng giấc mơ ấy của chị đã trở thành hiện thực.
Khi mà năm 2008, thành phố Đà Nẵng cấp cho chị nhà ở trong những dãy nhà liền kề.
Rồi đến cuối năm 2011.
Những dãy nhà chung cư do thành phố xây dựng hoàn thành, chị được dọn sang đây.
Nhà trong những dãy trung cư khang trang này là nơi ở của chị Phan Thị Hồng Anh.
Cũng là nơi an cư của 144 hộ phụ nữ đơn thân có hoàn cảnh khó khăn, được thành phố Đà Nẵng cấp miễn phí.
Trong gần một năm nay, những vỏ lon, vỏ chai được các chị sau khi sử dụng hay bán hàng nhặt nhạnh, gom lại.
đem bán để làm quỹ giúp đỡ chị em.
Điều mà những người phụ nữ đơn thân nhận được khi đến ở trong những khu chung cư tập trung này.
Không chỉ là sự quan tâm của chính quyền thành phố.
Mà còn là sự tương trợ lẫn nhau của những người cùng cảnh ngộ.
Có những chị em là con khuyết tật.
Có những chị em là bản thân họ là khuyết tật.
Thì cũng đi động viên bản thân tôi là chi hội trưởng phụ nữ thì gặp những gì khó khăn.
Là đi bằng.
Động chị em, an ủi chị em để vươn.
Với lại chị em có hoàn cảnh giống nhau thì phải biết yêu thương nhau, giúp đỡ lẫn nhau.
Những khó khăn vất vả trong cuộc sống được chia sẻ.
Chị em ở đây còn cùng nhau xây dựng một khu dân cư văn hóa, an ninh.
Đây là địa bàn hiếm hoi của Đà Nẵng cũng như của cả nước.
Có tổ bảo vệ dân phố 100% quân số nữ.
Trong số 7 thành viên, có 3 người là phụ nữ đơn thân.
Dù bận rộn với công việc mưu sinh, các chị vẫn tranh thủ thời gian cho những buổi tuần tra hay giải quyết mâu thuẫn trên địa bàn.
Ở đây là toàn là chị em phụ nữ.
Là để ví dụ như nhiều khi có cái chuyện chi gây gổ xích mích thì chị em đứng ra hòa giải.
Cuộc sống mưu sinh chắc chắn sẽ còn nhiều vất vả.
Nhưng với sự giúp đỡ của chính quyền, sự tương trợ lẫn nhau của những người cùng cảnh ngộ, thì tin rằng những người phụ nữ đơn thân có hoàn cảnh khó khăn.
Làm mất hiệu lực của hai luật và không ban hành giấy phép con, đặc biệt khi thực hiện luật đầu tư.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã nhấn mạnh như trên tại phiên họp của Thường trực Chính phủ bàn về giải pháp tháo gỡ những vướng mắc của luật doanh nghiệp, luật đầu tư được tổ chức vào ngày 25 tháng 4.
Thông tin được đăng tải trên báo Kinh tế và Đô thị số ra vào ngày hôm nay.
Theo đó, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị tất cả các bộ đều phải đẩy nhanh ban hành các nghị định hướng dẫn theo quy trình rút gọn để từ ngày 1 tháng 7, khi luật có hiệu lực phải có nghị định, không để khoảng trống pháp luật.
Thủ tướng Chính phủ yêu cầu tinh thần là phải cải cách đổi mới, tạo mọi điều kiện sản xuất kinh doanh, giải phóng sức sản xuất, ủng hộ bảo vệ quyền kinh doanh, công khai hóa các điều kiện kinh doanh.
Các bộ ngành không thể vì quyền hạn của mình mà làm trái, làm mất hiệu lực của hai luật và không ban hành giấy phép con, đặc biệt khi thực hiện luật đầu tư.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng chỉ đạo các bộ trong quá trình thực hiện hai luật này phải gắn với thực hiện nghị quyết 19, đó là tạo môi trường đầu tư kinh doanh tốt nhất cho.
Hôm qua, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Công an tỉnh Cà Mau phối hợp với Ban giám hiệu trường Trung học cơ sở Hồ Thị Kỷ.
Thuộc ấp Bào Nhàn, xã Hồ Thị Kỷ.
Huyện Thới Bình tổ chức tuyên truyền luật giao thông đường bộ cho hơn 500 học sinh của nhà trường.
Tại đây, báo cáo viên cũng đã cung cấp những thông tin cơ bản về tình hình tai nạn giao thông trên địa bàn tỉnh trong thời gian qua.
Những quy định của nhà trường liên quan đến lĩnh vực trật tự an toàn giao thông, các quy tắc biển báo giao thông, các quy định về điều khiển phương tiện giao thông theo độ tuổi.
Ngoài ra, các em còn được lắng nghe cán bộ cảnh sát giao thông nêu những lỗi phổ biến của mình khi tham gia giao thông như điều khiển phương tiện xe máy khi chưa đủ tuổi, không có bằng lái xe hoặc đi xe máy không đội mũ bảo hiểm.
Qua buổi tuyên truyền đã giúp nâng cao nhận thức cho các em học sinh về ý thức chấp hành luật giao thông đường bộ, góp phần làm hạn chế thấp nhất những vi phạm về trật tự an toàn giao thông của các em học sinh.
Là địa phương có tuyến quốc lộ 3 chạy qua nên lưu lượng phương tiện và người lưu thông khá lớn.
Vì vậy, việc bảo đảm trật tự an toàn giao thông luôn nảy sinh những yếu tố phức tạp.
Trước tình hình đó, huyện Bạch Thông, tỉnh Bắc Kạn đã chỉ đạo các cơ quan chức năng nghiêm túc triển khai các biện pháp tuần tra kiểm soát nhằm kiềm chế đến mức thấp nhất tai nạn giao thông xảy ra trên địa bàn.
Để thực hiện mục tiêu đó, đội cảnh sát giao thông trật tự đã đẩy mạnh công tác tuyên truyền, vận động người dân chấp hành các quy định của pháp luật về đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Trong quý 1, lực lượng cảnh sát giao thông trật tự đã phối hợp với chính quyền các xã thị trấn tổ chức tuyên truyền, lồng ghép được 3 buổi với 310 người tham gia.
Đồng thời tăng cường tuần tra kiểm soát và xử lý nghiêm những hành vi vi phạm về trật tự giao thông đường bộ đối với các trường hợp điều khiển phương tiện không đội mũ bảo hiểm và không chấp hành quy định về an toàn khi tham gia giao thông.
Thưa quý vị, giờ cao điểm tại phố Trung Văn, Nam Từ Liêm, Hà Nội.
Nối đại lộ Thăng Long với đường Tố Hữu bị ùn tắc kéo dài, nhiều người phải lách vào con đường bùn đất, thậm chí bắc cầu qua mương để về nhà, khiến tai nạn thường xuyên xảy ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Chen lấn, tìm cách rẽ men theo con mương dẫn nước từ ngã tư Trung Văn nối với con mương thoát nước ra trạm bơm khi xảy ra ùn tắc giờ cao điểm.
Bất chấp nguy hiểm.
Treo leo trên tấm ván gỗ ép được bắc qua mương là giải pháp để tránh ùn tắc của nhiều người dân.
Chưa hết, do phải vội để về nhà mà nhiều người vẫn lao mình băng qua con mương trơn trượt như thế này.
Theo người dân, ngày nào ở đây cũng có tai nạn.
Người thì ngã do leo dốc vượt mương, người thì trượt bánh vì đường quá trơn, nhất là mỗi khi có trời mưa.
Nếu như hôm trời mưa thì phụ nữ thì ngã nhiều, thanh niên thì nó sức khỏe hơn thì nó ngã ít hơn.
Nhưng mà nếu như hôm dưới mưa thì không trừ một ai cả, thanh niên cũng ngã, phụ nữ cũng ngã.
Ngày nào cũng phải, cái trường hợp nó xảy ra mấy tháng nay rồi.
Không phải là bây giờ mới bị.
Không đèn tín hiệu, không biển báo, vật liệu xây dựng của dự án mương nước đang thi công chất ngổn ngang.
Chiếm dụng lòng đường khiến đoạn đường tại tuyến phố Trung Văn nối đại lộ Thăng Long.
Với đường Tố Hữu thường xuyên rối loạn giao thông vào giờ cao điểm.
Và đây cũng là nguyên nhân chính khiến nhiều người dân phải né điểm tắc để men theo con mương dẫn nước.
Từ ngã tư Trung Văn nối với con mương thoát nước ra trạm bơm.